Hiện nay đang là thời kỳ cao điểm người dân vùng núi Quảng Trị vào vụ trồng sắn.
Công đoạn đầu là phun thuốc diệt cỏ.
Từ việc làm này đã xảy ra tình trạng các loại chai lọ thuốc bảo vệ thực vật qua sử dụng vứt bừa bãi nơi sông suối.
Gây ô nhiễm môi trường sinh thái, đe dọa đến sức khỏe cộng đồng.
Thực trạng này xảy ra từ những vụ mùa trước, nhưng chính quyền địa phương và các ngành chức năng vẫn chưa có giải pháp ngăn chặn.
Anh Hồ Văn Cưng ở xã A Rơi, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, trồng được gần 2 hectare sắn.
Anh Cưng cho biết một vụ sắn, anh phun khoảng 20 lít thuốc trừ cỏ.
Mỗi năm vào vụ trồng sắn, người dân ở vùng núi cao huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị trồng hơn 5.000 hectare.
Cùng với đó, người dân sử dụng hàng nghìn chai thuốc bảo vệ thực vật để diệt cỏ.
Sau khi lấy hết thuốc, người dân vứt chai lọ bừa bãi khắp nơi trên nương rẫy và khe suối. Chúng tôi tuyên truyền rất nhiều và nói rất là nhiều vấn đề này, nhưng trong cái ý thức của.
Theo ngành chức năng, hiện tại ở huyện miền núi Hướng Hóa chưa có bể thu gom vỏ thuốc bảo vệ thực vật.
Nên người dân tiện đâu vứt đấy.
Điều này đã làm ảnh hưởng đến nguồn nước cũng như ô nhiễm môi trường sống nghiêm trọng.
Theo khuyến cáo của các ngành chức năng, mỗi vụ sắn chỉ sử dụng từ 2 đến 4 lít thuốc bảo vệ thực vật.
Tuy nhiên, bình quân các hộ trên vùng núi tỉnh Quảng Trị sử dụng từ 15 đến 20 lít mỗi vụ.
tuy nhiên bình quân các hộ trên vùng núi tỉnh quảng trị sử dụng từ mười năm đến hai mươi lít thuốc bảo vệ thực vật
Và đặc biệt chúng tôi cũng có cái hướng đến cái việc là thành lập các cái tổ dịch vụ thực hiện cái công tác bảo vệ thực vật.
Ngoài ra chúng tôi cũng đang còn hợp tác với các doanh nghiệp, các công ty kiến nghị đến với Cục Bảo vệ thực vật.
Các đơn vị sản xuất thuốc bảo vệ thực vật của cả nước.
và đặc biệt chúng tôi cũng đang còn hợp tác với các doanh nghiệp và công ty kiến nghị đến với quốc bảo vệ thực vật của cả nước
Vấn đề sử dụng thuốc bảo vệ thực vật quá liều lượng và không chú trọng khâu tiêu hủy các chai lọ qua sử dụng.
Đã và đang tạo nên mối hiểm nguy ảnh hưởng đến môi trường sống của cộng đồng với những nguy cơ trong tương lai là rất lớn.